Chuyển sang phần tin tức quốc tế, quân đội Hàn Quốc cho biết ngày hôm nay Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm xa.
Từ khu vực thủ đô Bình Nhưỡng ra vùng biển phía đông nước này.
Ngay sau vụ việc trên, Tổng thống Yoon suk yeol đã chủ trì cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc.
Tại cuộc họp, Tổng thống Yoon Suk Yeol khẳng định vụ phóng của Triều Tiên là hành vi bất hợp pháp.
Đồng thời yêu cầu tăng cường cam kết răn đe mở rộng của Mỹ thông qua nhóm tham vấn hạt nhân.
Mà lãnh đạo Hàn Mỹ đã nhất trí thành lập nhằm thảo luận về kế hoạch hạt nhân và chiến lược.
Trong khi đó, lực lượng bảo vệ bờ biển và Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng cho biết Triều Tiên đã phóng một vật thể nghi là tên lửa đạn đạo.
Theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, tên lửa đã rơi xuống vùng biển cách bán đảo Triều Tiên 550 km về phía đông.
Và ở bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản.
Đây là vụ bắn thử tên lửa lần thứ 12 của Triều Tiên kể từ đầu năm nay.
Trong số đó có một số vụ phóng thử đáng chú ý, bao gồm cả vụ thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa tự nhiên.
Nhiên liệu rắn ICBM đầu tiên và phóng thử tên lửa đẩy mang vệ tinh do thám nhưng thất bại.